Và câu hỏi đầu tiên thì xin phép được dành cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Huyền của chúng ta.
Đó chính là chị có thể giải đáp cho chúng tôi hiểu rõ hơn nội tiết tố nữ là như thế nào?
Vâng, tôi sẽ xin chia sẻ các vấn đề về nội tiết tố nữ.
Nhưng đương nhiên trước khi trả lời thì tôi cũng đồng quan điểm với MC Anh Thư.
Chúng ta đều ở đây và đều mong cho hướng tới đội Việt Nam và mong cho đội Việt Nam chúng ta thắng ngày hôm nay.
Vâng, phần chia sẻ về nội tiết tố nữ thì sẽ có phần tham luận của chị Mai cũng như chị Thủy đây.
Như chúng ta đã biết, nội tiết tố nó là có rất nhiều các cái tuyến nội tiết ở trong cơ thể.
Quá nội tiết tố nữ mà đa phần chúng ta sẽ đề cập trong cái buổi ngày hôm nay sẽ liên quan chính đến estrogen.
Estrogen thì nó các cái biến đổi theo các cái chu kỳ khác nhau của cơ thể.
Có các ba thời điểm mà chúng ta có thể nghĩ đến là có thể biến đổi làm giảm các estrogen.
Đó là các thời kỳ dậy thì, các cái thời kỳ cũng cần estrogen tăng hơn.
Chính vì thế nhu cầu cơ thể cũng cần gia tăng.
Thứ hai là cái thời điểm mang thai và một thời điểm nữa mà chúng ta cũng đề cập đặc biệt nhiều trong ngày hôm nay.
Đó là các khi mà mãn kinh hoặc xung quanh thời điểm mãn kinh.
Thì khi xung quanh thời điểm mãn kinh thì theo các cái chu kỳ cơ thể, lượng estrogen sụt giảm.
Do đó, chính sự sụt giảm của estrogen nó có thể làm biến đổi đến các cái vấn đề hệ lụy.
Như liên quan đến các hệ tim mạch, liên quan đến đời sống tình dục, liên quan đến cả sức khỏe của trí tuệ.
Đặc biệt như là lão khoa.
Người ta thấy tỷ lệ sa sút trí tuệ cũng như là quên hoặc thoáng quên.
Hoặc liên quan đến quá trình lão hóa thì cũng liên quan đến sự sụt giảm estrogen.
Không biết là chị Thủy có muốn chia sẻ gì thêm nữa hay không?

Vâng, xin mời chị Thủy. Ra thì trong sản khoa chúng tôi thì estrogen là một cái chúng tôi gọi là một cái tiên dược phụ nữ. Khi mà có estrogen thì con người ta nó có nghĩa là thể hiện tất cả cái gọi là tính năng của người phụ nữ. Người ta sẽ rất là xinh đẹp, rất là.
khi mà có estrogen thì con người ta nó cũng như là thể hiện tất cả

Tuổi nhưng có những thời điểm mà khi estrogen giảm thụt giảm.
Thế nó làm ảnh hưởng toàn cơ thể chúng ta.
Cái này estrogen thì chúng tôi là rất là quan trọng với người phụ nữ.
Vâng, chắc chắn rồi. Và.
Tôi nghĩ rằng ở đây các chị em đều may mắn.
Chưa sụt giảm quá nhiều đúng không?
Chúng ta vẫn còn tương đối là rạng rỡ thanh xuân như thế này.